Và thiếu hiệu quả. Ở khu vực nông thôn, công tác này còn khó khăn hơn rất nhiều lần. Trường mầm non Văn Bình, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội. Với 3 điểm trường, gần 1.000 học sinh. Đây là một trong những trường mầm non được đầu tư khá bài bản và đầy đủ về hệ thống trang thiết bị, cơ sở vật chất trên địa bàn.
Thế nhưng, đối với lĩnh vực phòng cháy chữa cháy vẫn còn nhiều bất cập và chưa được quan tâm đúng mức.
Trong khi đây được xác định là cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao do có hoạt động thường xuyên của các bếp ăn, hệ thống điện và hoạt động lưu trữ văn bản, hồ sơ.
Qua các đợt kiểm tra, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 12, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội đã rà soát và đánh giá gần như 100 điểm trường mầm non thuộc 27 xã, thị trấn trên địa bàn đều không đảm bảo các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Khó khăn lớn nhất của trường tôi hiện giờ là cái số học sinh thì đông mà cơ sở vật chất của nhà trường thì rất là có hạn, nên là cái công tác phòng cháy chữa cháy thì vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Hầu như là các trường mầm non, hệ thống các trường mầm non là các trường đều được xây dựng đã từ lâu.
Các trường thì là nhiều cái đơn vị nhỏ lẻ, cái diện tích thì là hẹp và cũng đã xây dựng từ lâu.
Nên là cái về cái quy chuẩn về công tác xây dựng để đảm bảo cái yếu tố phòng cháy là rất hạn chế, đặc biệt là cái hệ thống điện nước rồi là những cái hệ thống trang bị phòng cháy chữa cháy tại chỗ là hầu như trường nào cũng thiếu.
Việc tổ chức và duy trì hoạt động các đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Rất bất cập khi tất cả quân số của nhà trường đều là giáo viên nữ.
Lo ngại hơn, với đặc thù trông giữ đối tượng trẻ nhỏ còn rất ít tuổi, nếu cháy nổ xảy ra tại các trường mầm non, việc thoát nạn của giáo viên và học sinh là một bài toán khó.